Theo Chi cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Lào Cai, thực trạng phụ nữ sinh con khi chưa đủ 18 tuổi có dấu hiệu gia tăng trên địa bàn toàn tỉnh, để lại nhiều hệ lụy xấu trong xã hội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe bà mẹ và trẻ em. Số liệu thống kê từ năm 2008 đến năm 2018, toàn tỉnh Lào Cai có trên 7.500 phụ nữ sinh con trước 18 tuổi. Hàng năm có khoảng từ 600 đến 700 trường hợp phụ nữ sinh con trước 18 tuổi, tương đương 5 đến 6% tổng số ca sinh nở. Và tình trạng này không có dấu hiệu giảm qua các năm. Các huyện có số ca sinh nở trước 18 tuổi nhiều nhất là Simacai, Bắc Hà và Bảo Yên, lên đến 10% một năm. Trước thực trạng trên,
Tri cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Lào Cai đã thông báo đến cấp ủy chính quyền các cấp và các cơ quan liên quan.
Để có sự vào cuộc hiệu quả hơn nữa nhằm giảm dần và chấm dứt tình trạng tảo hôn, tình trạng sinh con trước 18 tuổi, góp phần bảo vệ sức khỏe bà mẹ trẻ em và bảo đảm an sinh xã hội.